Trưởng và phát triển khỏe mạnh. Cái ưu điểm của phương pháp này là khi chúng ta nuôi vỗ như vậy thì chúng ta có thể cái mức độ thành thục của con cá sẽ đảm bảo ở mức tốt nhất.
Nó sẽ hơn rất nhiều so với tự nhiên.
Trong quá trình sinh sản nhân tạo thì là khi mà chúng ta sử dụng các cái biện pháp tác động vào thì nó đảm bảo được cái tỷ lệ, thứ nhất là tỷ lệ thụ tinh, rồi thì tỷ lệ nở, rồi thì là tỷ lệ đảm bảo cái tỷ lệ sống trong quá trình ương nuôi.
Thì nó sẽ cao hơn đối với sinh sản tự nhiên rất nhiều.
Thực tế cho thấy, việc ứng dụng công nghệ sinh sản vào nuôi dưỡng bảo tồn cá anh vũ đã góp phần không nhỏ trong việc bảo vệ sự đa dạng nguồn tài nguyên thủy hải sản.
Ngoài giống cá Anh Vũ, Chi cục Thủy sản Phú Thọ hiện đang sản xuất các giống cá quý hiếm khác như dầm xanh, chiên, bỗng và cá lăng chấm bằng phương pháp sinh sản nhân tạo.
Ngày.
Tháng 8 tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam, Ủy ban nhân dân tỉnh đã tổ chức hội thảo khoa học nhận diện giá trị di sản địa chất tại huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Nhằm đánh giá toàn diện về những yếu tố địa hình, cấu trúc, địa mạo cũng như tiềm năng phát triển du lịch của địa phương.
Tại hội thảo, các đại biểu đã nghe các nhà quản lý, nhà nghiên cứu và nhà khoa học trình bày tham luận với ba nhóm nội dung chủ yếu, đó là.
Nhận diện giá trị di sản địa chất, bảo tồn và phát huy giá trị di sản địa chất, hướng đến việc tham gia mạng lưới công viên địa chất quốc gia và công viên địa chất toàn cầu.
Nhiều ý kiến cho rằng Núi Thành là huyện nhiều đầm phá, trong đó phá Trường Giang là phá lớn thứ hai của Việt Nam.
Đây là khu vực còn lưu giữ nhiều dấu ấn lịch sử phát triển địa chất phức tạp và lâu dài của lớp vỏ trái đất.
Và tại nơi đây có tới hàng trăm biểu hiện di sản địa chất.
Mục đích của hội thảo lần này nhằm đánh giá tiềm năng, thế mạnh di sản địa chất tại khu vực huyện Núi Thành.
Đưa ra các luận cứ khoa học làm tiền đề cho việc lập hồ sơ khoa học.
Đề nghị xét công nhận công viên địa chất đối với một số khu vực có giá trị tại huyện Núi Thành.
Đồng thời góp phần nâng cao ý thức, trách nhiệm trong việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản địa chất trên địa bàn tỉnh Quảng Nam.
Trong những năm gần đây, các sản phẩm đúc đồng truyền thống ngày càng khó cạnh tranh với các sản phẩm ngoại nhập.
Đặc biệt là trong lĩnh vực hàng mỹ nghệ lưu niệm.
Xuất phát từ thực tế đó và đau đáu niềm trăn trở với nghề truyền thống.
Gần chục năm nay, có một nghệ nhân tại Hải Dương đã âm thầm thực hiện ước mơ.
Bằng việc sáng chế ra một kỹ thuật đúc đồng mới, khôi phục được nhiều mẫu vật của nghề đã bị mai một.
Không được sinh ra từ làng nghề, cũng không phải là hậu duệ của một nghệ nhân đúc đồng truyền thống.
Mà xuất thân từ một kỹ sư chuyên ngành đúc của trường Đại học Bách Khoa đã nghỉ mất sức lao động.
Nên ngoài 50 tuổi, ông Nguyễn Thượng Sách ở xã Văn Tố, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương mới bén duyên với nghề đúc đồng.
Ông chia sẻ, vào năm 2005, trong lần đi thăm phố cổ.
Ông vô tình được du khách nước ngoài chia sẻ khó khăn trong việc tìm mua một món đồ lưu niệm của Việt Nam để mang về nước.
Sự không hài lòng của vị khách đã thôi thúc người kỹ sư già này tìm đến các công trình văn hóa trong Nam ngoài Bắc.
Và gặp gỡ nhiều nhà nghiên cứu lịch sử để sưu tập những hoa văn họa tiết cổ.
Đồng thời, ông cũng tận dụng hết kiến thức được đúc rút suốt 30 năm công tác.
Để tìm tòi nghiên cứu ra một công nghệ đúc đồng mới nhằm cải tiến phương pháp đúc đồng truyền thống.
Khôi phục và tạo ra các sản phẩm đồng mỹ nghệ thuần Việt. Xây dựng nên cái công nghệ là đúc chính xác bằng phương pháp mẫu chảy trên cơ sở hỗn hợp tự cứng.
Trong môi trường chân không. Thì đây là một cái công nghệ mà nó tích hợp của nhiều công nghệ hiện tại trong của cái thời điểm hiện tại bây giờ, và nó ứng dụng được rất nhiều cái vật liệu mới, phát huy hết được cái ưu điểm trong cái lĩnh vực đúc mỹ nghệ.
Ngoài ra thì cái công nghệ này đấy, nó cũng như là một công nghệ gốc ấy, thực ra nó có thể phát triển trên rất nhiều lĩnh vực khác.
Đồng thời, với việc xây dựng chuỗi công nghệ đúc đồng hiện đại.
Nghệ nhân Nguyễn Thượng Sách còn tiếp tục vận dụng khoa học kỹ thuật.
Để khắc phục được những nhược điểm lớn mà sản phẩm đồng truyền thống đang gặp phải.
Đúc thủ công thì thường là.
Chất lượng đồng ấy nó hay có những điểm rỗ nhỏ nhiều.
Và theo đấy nó tạo ra một cái hiện tượng như hiện tượng ăn mòn pin điện hóa giống như trong một cái quả pin ấy.
Thế thì nó phá hủy sản phẩm rất là nhanh.
Thì tôi phát triển một cái hợp kim đồng mà trong đấy thì tôi sẽ đưa vào một số kim loại nó có tính bảo vệ cho môi trường.
Thế thì khi sản phẩm tôi ra thì ra để ra môi trường ấy.
Thì nó sẽ hình thành lớp màng trơ bảo vệ.
Thì nó giúp cho cái sản phẩm không bị phá hủy.
Ứng dụng khoa học kỹ thuật, máy móc để hiện đại hóa nghề truyền thống.
Cơ sở của nghệ nhân Nguyễn Thượng Sách không chỉ tạo ra những sản phẩm đồng tinh xảo.
Mang đậm bản sắc văn hóa của người Việt, xuất bán đi nhiều địa phương trong nước và quốc tế.
Mà nó còn giúp nâng cao tay nghề cho người thợ thủ công.
Tạo ra thu nhập ổn định cho trên 50 lao động tại địa phương.
Thiết bị của Trung Sách đã dùng để cho chúng tôi là làm ra những cái sản phẩm rất là đẹp.
Nếu mà không có những thiết bị mà chú Sách đưa cho.
Thì chúng tôi không giúp được cho chúng tôi làm việc.
Để có những sản phẩm đẹp như thế này.
Tôi làm ở đây được 9 năm, mức lương thu nhập của tôi hiện tại được hơn 5 triệu trở lên.
Ở đây cũng đóng bảo hiểm đầy đủ, dụng cụ lao động là đầy đủ hết.
Cho là những hoạt động như hội sách là rất là thích hợp.
Bởi vì là ta không thể giữ mãi những cái cũ.
Nhưng mà không thể phá nó và cũng không được làm mất nó.
Nhưng mà làm sao vẫn tồn tại và phát triển.
Tôi cho là các làng nghề nếu như mà hoạt động theo cái phương thức đấy.
Thì là thích hợp nhất.
Bằng bàn tay tài hoa và tâm huyết của người thợ đã cho thấy.
Con đường tiếp cận và gìn giữ nghề truyền thống mà nghệ nhân Nguyễn Thượng Sách đang lựa chọn.
Sẽ mở ra một hướng đi mới cho nhiều ngành nghề truyền thống đang có nguy cơ mai một hiện nay.
Trong phần tin quốc tế, Nhật Bản hy vọng tiếp tục đối thoại thỏa thuận hòa bình với Nga.
EU khẳng định tất cả các bên cam kết duy trì thỏa thuận hạt nhân Iran.
Mới đây, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã bày tỏ mong muốn tiếp tục đối thoại với Nga.
Nhằm giải quyết các tranh chấp về lãnh thổ và đạt được một hiệp định hòa bình.
Phát biểu họp báo sau khi cải tổ nội các, ông Abe cho biết sẽ tới thành phố Vladivostok của Nga.
Trong tháng 9 tới để gặp gỡ Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Theo ông Abe.
Nhật Bản sẽ thúc đẩy để ký kết một hiệp định hòa bình với Nga.
Đặc biệt là thông qua các hoạt động kinh tế chung tại quần đảo Nam Kuril.
Mà Nga gọi là vùng lãnh thổ phương Bắc và miễn thị thực cho những người từng là cư dân ở khu vực này.
Tháng 12 năm ngoái, Thủ tướng Shinzo Abe và Tổng thống Putin đã nhất trí khởi động.
Các kế hoạch khai thác kinh tế chung tại khu vực đảo tranh chấp.
Phía Nhật Bản hy vọng rằng chương trình này sẽ mở ra cho tiến trình giải quyết các vấn đề.
Tranh chấp lãnh thổ giữa hai nước kéo dài hàng thập kỷ qua.
Liên minh châu Âu EU vừa khẳng định tất cả các bên tham gia thỏa thuận chương trình hành động chung toàn diện.
Cam kết duy trì các nội dung của thỏa thuận hạt nhân của Iran.
Bất chấp việc Tehran cáo buộc các trừng phạt mới của Mỹ là vi phạm văn kiện này.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở thủ đô Bruxelles của Bỉ, bà Catherine Ray.
Người phát ngôn của đại diện cấp cao EU về chính sách an ninh và đối ngoại Federica Mogherini khẳng định.
Đến nay, tất cả các bên đều đang thực thi các cam kết của mình trong thỏa thuận hạt nhân đạt được với Iran.
Nhận định của bà Ray dựa trên kết quả của cuộc họp ngày 21 tháng 7 vừa qua do bà Mogherini chủ trì.
Với sự tham gia của Iran và các bên khác trong thỏa thuận để thảo luận về quá trình thực thi thỏa thuận này.
Sau cuộc họp, văn phòng của bà Mogherini đã ra tuyên bố khẳng định tất cả đại biểu tham dự cuộc họp.
Đều nhấn mạnh sự cần thiết phải bảo đảm việc thực thi đầy đủ và hiệu quả thỏa thuận này.
Hiện nay, Mỹ đã áp dụng các lệnh trừng phạt mới.
Nhằm vào Iran. Đáp lại, phía Iran khẳng định các biện pháp trừng phạt của Mỹ đã vi phạm thỏa thuận.
Chương trình hành động chung toàn diện, trong đó yêu cầu các cường quốc nới lỏng lệnh trừng phạt.
Để đổi lại việc Iran ngừng chương trình hạt nhân của mình.
Với mục tiêu tạo thuận lợi và thúc đẩy thương mại giữa Cuba và Mỹ, cũng như tạo thêm cơ hội kinh doanh.
Và thúc đẩy quan hệ song phương nói chung, đại diện chính quyền Cuba và thành phố Houston của Mỹ.
Đã ký kết một bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực cảng biển.
Thỏa thuận giữa Mỹ và Cuba bao gồm việc trao đổi các nghiên cứu và thông tin cho phép cải thiện.
Và tăng cường dịch vụ cảng biển, các nghiên cứu thị trường và các hoạt động tiếp thị chung.
Đồng thời tạo nền tảng cho việc hợp tác đào tạo nhân lực và trao đổi công nghệ giữa hai bên.
Về phía Mỹ, giám đốc thương mại cảng Houston Ricky Kunser đánh giá.
Việc ký kết văn bản này là bước tiến có ý nghĩa, đánh dấu sự tiếp nối quan hệ của hai bên.
Thông qua thỏa thuận này, hai bên sẽ chuyên chở gạo, ngũ cốc, chế phẩm từ gà và nhiều nông sản khác.
Về phần mình, Cục trưởng Cục Quản lý Hàng hải Bộ Giao thông Vận tải Cuba, ông Farrero khẳng định.
Việc ký kết văn bản thỏa thuận thứ 8 giữa một hải cảng của hai nước cho thấy thiện chí của ngành hàng hải Mỹ.
Trong việc thắt chặt quan hệ thương mại, hữu nghị và hợp tác với Cuba.
Trong cuộc họp chính sách ngày hôm qua, Ngân hàng Trung ương của Anh đã quyết định giữ nguyên lãi suất.
Ở mức thấp kỷ lục, đồng thời hạ dự báo tăng trưởng kinh tế của nước này trong năm nay và năm 2020.
Giữa bối cảnh triển vọng kinh tế của Vương quốc.
Anh còn bấp bênh khi đang bước vào các vòng đàm phán để rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Ủy ban chính sách tiền tệ của Ngân hàng Trung ương Anh đã nhất trí duy trì lãi suất ở mức thấp kỷ lục là 0,2.
Được áp dụng kể từ tháng 8 năm 2016.
Điều này diễn ra đúng như dự đoán của các chuyên gia kinh tế tham gia cuộc khảo sát của hãng tin Reuters.
Cách đây vài tuần, nhiều nhà đầu tư đã đồn đoán về khả năng trong tháng 8 này.
Ngân hàng Trung ương Anh sẽ nâng lãi suất lần đầu tiên trong một thập kỷ qua.
Ngoài ra, ngân hàng cũng giữ nguyên các chương trình thu mua trái phiếu hiện hành.
Đồng thời lưu ý kế hoạch cho vay sẽ kết thúc trước tháng 2 năm 2018 như đã dự kiến.
Cũng tại cuộc họp này, Ngân hàng Trung ương Anh dự báo kinh tế của nước Anh trong năm nay sẽ tăng trưởng 1,7.
Giảm so với mức dự tính 1,9% được đưa ra hồi tháng 5 vừa qua.
Một vụ hỏa hoạn đã xảy ra bên ngoài chợ cá nổi tiếng của Nhật Bản có tên Tsukiji.
Vụ cháy đã thiêu rụi hoàn toàn một số ngôi nhà.
ngôi nhà cổ bằng gỗ
Đài truyền hình NHK của Nhật Bản đưa tin khoảng chiều qua theo giờ Việt Nam.
Ngọn lửa bùng phát từ một ngôi nhà ba tầng và bùng cháy dữ dội ở khu vực bên ngoài chợ Tsukiji.
Hơn 40 lính cứu hỏa đã được điều động tới hiện trường để dập lửa.
Hiện chưa có thống kê thiệt hại về người và tài sản.
Chợ cá Tsukiji là khu chợ buôn bán cá và hải sản lớn nhất trên thế giới.
Có tuổi đời khoảng 80 năm và là một trong những điểm tham quan nổi tiếng.
Thu hút hàng vạn du khách mỗi năm.
Hồi tháng 6 vừa qua.
Thị trưởng Tokyo tuyên bố chợ Tsukiji sẽ được di rời tới một khu vực mới.
Trong đó nhiều ý kiến cho rằng cần nâng cấp hệ thống làm lạnh đã quá cũ.
Để bảo quản các sản phẩm tại đây.